Còn về vụ cháy nhà dân tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành làm 3 người trong một gia đình thương vong. Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo cháy, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mươi phút sau, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không để xảy ra cháy lan ra xung quanh.
Vụ cháy đã khiến bé gái 7 tuổi tử vong, hai người lớn còn lại đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Theo thông tin từ báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây đã xuất hiện một loại ma túy mới nhập khẩu trái phép qua đường hàng không đã bị cơ quan hải quan phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Trước đó, qua kiểm tra hàng hóa nhập khẩu, Cục Hải quan tp Hcm đã phát hiện thu giữ 720 gram ma túy loại mới, gồm hợp chất ma túy tổng hợp dạng bột.
Pha trộn đóng thành gói nước trái cây có tên là Crispy Fruit nước nho, trọng lượng 7 gram một gói.
Loại ma túy này hòa tan được vào nước như nước giải khát, khi uống sẽ gây ảo giác mạnh.
Loạn thần và có thể đe dọa đến tính mạng nếu sử dụng quá nhiều.
Loại ma túy này mới được các đối tượng gọi là nước vui và được đóng thành từng gói bột nhỏ với bao bì có hình ảnh màu sắc bắt mắt.
Muốn có tiền để bắt đầu công việc nhưng đối tượng lại lựa chọn cách là trộm cắp tài sản của người khác.
Đinh Văn Đoàn, chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai vừa bị công an huyện Bảo Thắng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Đoàn khai nhận do muốn mở cơ sở chăm sóc.
Sửa chữa ô tô nhưng không có tiền nên Đoàn đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 27 tháng 12 năm 2021, đoàn từ phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
Điều khiển xe máy xuống khu vực trường mầm non thuộc xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Phát hiện một người phụ nữ để ví trong cốp xe nhưng quên khóa, Đoàn đã thực hiện hành vi. Tao có thể tìm khu
Bên trong ví có 125 triệu đồng, nhiều thẻ cào của nhà mạng Viettel trị giá hơn 100 triệu đồng.
Hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ khác.
Đối tượng sau đó bỏ trốn xuống thành phố Yên Bái và đến ngày chín tháng 9.
Bị lực lượng công an bắt giữ.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa có chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tăng cường ra soát kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến sử dụng biển số xe.
Chủ động phối hợp kiểm tra quản lý chặt chẽ quy trình sản xuất, cấp biển số xe.
Thông qua các hoạt động nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ đối chiếu với cơ sở dữ liệu.
Xử lý vi phạm, hệ thống giám sát trật tự an toàn giao thông, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và phối hợp với các đơn vị thu phí để phát hiện các trường hợp phương tiện gắn biển số không đúng với giấy đăng ký xe.
Các trường hợp sơn, dán thêm, làm thay đổi chữ số, gắn thêm thiết bị đổi biển số xe, gắn biển số bị bẻ cong.
Bị che lấp, bị hỏng. Khi phát hiện các trường hợp vi phạm trên, cảnh sát giao thông chủ động điều tra xác minh.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù lực lượng chức năng đã tuyên truyền và tăng cường xử lý vi phạm.
Về nồng độ cồn đối với các tài xế. Tuy nhiên, vẫn còn đó các trường hợp cố tình vi phạm.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Đặc biệt là trong số đó có những tài xế là cán bộ công chức.
Viên chức. Trước tình trạng này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã yêu cầu các địa phương.
Ngoài việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Thì cần phải thực hiện biện pháp gửi thông báo về cơ quan quản lý.
Vâng, chỉ đạo thì đã rõ, chính vì vậy mà lực lượng chức năng cần triển khai.
Và thực hiện một cách công khai minh bạch nhằm gian đe những người vi phạm.

7 ngày sau anh mang giấy tờ lên và lấy xe về. Bên cạnh những trường hợp chấp hành, vẫn còn một số tài xế cố tình chây ì.
Bất hợp tác. Tuy nhiên, tổ công tác cương quyết xử lý theo đúng quy định.
Vừa rồi rất nhiều vụ tai nạn thương tâm, rất là đau lòng.
Nguyên nhân chính là do người điều khiển phương tiện sử dụng cồn, sử dụng bia khi tham gia giao thông.
Thì Bộ Công an đã tăng cường quyết liệt xử lý nghiêm các trường hợp mà điều khiển xe tham gia giao thông mà có sử dụng nồng độ cồn.
Đối với các trường hợp mà cán bộ công chức nhà nước nếu mà vi phạm nồng độ cồn, chúng tôi sẽ gửi thông báo về cơ quan sở tại.
Điều khiển xe ô tô khi đã sử dụng rượu bia gây tai nạn giao thông.
Khiến ba người tử vong.
Công an thành phố Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam tài xế Nguyễn Đức Thịnh.
Là cán bộ Ban Quản lý Bảo trì đường bộ Bắc Giang thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra xử lý vì liên quan đến vụ tai nạn.
Mới đây, vào tối ngày 7 tháng 9, tài xế Trịnh Văn Phương sinh năm 1981.
Quê quán tại phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, là giảng viên một trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Điều khiển xe ô tô gây.
Tai nạn liên hoàn trên địa bàn phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Kết quả đo nồng độ cồn của lái xe ở mức 0,897 mg trên một lít khí thở.
Cao gấp hơn 2 lần mức kịch khung theo quy định.
Vụ việc đã được công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội xử lý.
Vi phạm đã rõ, tuy nhiên điều người dân mong chờ chính là việc cơ quan chức năng công khai rõ thông tin cơ quan.
Nơi làm việc của lái xe vi phạm, thay vì chỉ đưa một cách chung chung không cụ thể.
Những vụ tai nạn có thể trôi qua theo thời gian, tuy nhiên hậu quả của nó mang lại luôn hiện hữu.
Lái xe vi phạm bị xử lý theo quy định pháp luật là điều tất yếu.
Theo luật sư, đối với trường hợp người vi phạm là cán bộ, công viên chức, lực lượng chức năng cần công khai danh tính.
Cơ quan làm việc và cơ quan chủ quản của người vi phạm cần phải có hình thức kỷ luật theo quy định của từng đơn vị.
Khi mà sử dụng rượu bia thì vẫn tiếp tục lái xe để mà gây ra tai nạn.
Điều này gây ra cái sự bức xúc trong cái dư luận xã hội.
Trong đó là không ít là những cán bộ công chức viên chức là có những cái hành vi vi phạm để làm gương cho người khác.
Thì tôi thấy rằng cái việc mà còn phải có sự xử lý của các cơ quan chức năng, đặc biệt là đối với những cái cơ quan mà là đang quản lý công chức viên chức đó thì rất là cần thiết.
Cái việc này nó sẽ mang cái tính là răn đe và phòng ngừa những cái hành vi mà tiếp tục xảy ra.
Những ma men điều khiển phương tiện không được phát hiện và xử lý kịp thời sẽ đem lại nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Thực tế đã cho thấy những vụ tai nạn do lái xe sử dụng rượu bia gây ra để lại hậu quả vô cùng đau xót.
Đã không ít người vô tội phải bỏ mạng hoặc bị suy giảm sức khỏe nghiêm trọng.
Ngoài việc xử lý theo quy định của pháp luật, hành vi này cần được lên án trước cộng đồng nhằm răn đe và tránh sự bao che.
Thông tin đáng chú ý từ Nghệ An.
Mưa lũ kéo dài những ngày qua đã làm xuất hiện một vết nứt dài khoảng 20 mét tại xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Hơn 52 hộ dân trong vùng nguy hiểm đã được sơ tán về trường mầm non để tránh trú.
Theo chính quyền địa phương, đây là vết nứt cũ trên núi phía sau bản.
Sau đợt mưa lớn những ngày qua, vết nứt lớn dần kéo dài gần 700 mét chạy qua bản Nam Tiến 2, xã Bảo Nam.
Ảnh hưởng đến 52 nhà dân.
Lãnh đạo huyện Kỳ Sơn cũng cho biết khu vực xã Nam Tiến nơi xuất hiện vết nứt vẫn đang bị cô lập do sạt lở đất đá.
Hiện còn hàng trăm hộ dân bị cô lập, địa phương đang cố gắng thông đường để tiếp cận các điểm này.
Đến thời điểm này, tỉnh Nghệ An đã ghi nhận hai người chết do mưa lũ gây ra.
Hàng trăm điểm sạt lở lớn nhỏ trên các tuyến giao thông, phải đóng quốc lộ 48E tại 3 điểm do mưa lũ sạt lở.
Một số nhà dân bị sạt, sập nước vào, hàng trăm hecta hoa màu, diện tích nuôi trồng thủy sản.